Và thi công thì tất cả những cái hạng mục thi công và cái mẫu tiến độ thi công đang đáp ứng theo đúng tiến độ thi công đã được phê duyệt. Với thời gian thi công trong 18 tháng, công trình dự kiến hoàn thành vào tháng 2 năm 2018.
Công tác phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan cùng nhà thầu thi công đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Phấn đấu đạt kế hoạch đề ra với chất lượng kỹ mỹ thuật cao, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn lao động, vệ sinh môi trường.
Và những yêu cầu cần thiết khác là yếu tố bảo đảm tiên quyết cho công trình.
Để đảm bảo cái tiến độ mà cam kết giữa chủ đầu tư và Bộ Giao thông.
Thì là nhà thầu cũng huy động rất đầy đủ máy móc, nhân sự để thi công 24 trên 24.
Và đảm bảo thi công tất cả các mũi đồng thời.
Thì là để đảm bảo để tiến độ là sang quý 1 năm 2018 là sẽ hoàn thành dự án.
Song song với công tác giải phóng mặt bằng.
Thì những ngày này trên công trường thi công cầu Việt Trì Ba Vì.
Những hạng mục đầu tiên đang được triển khai xây dựng.
Và đồng thời với đảm bảo tiến độ.
Chất lượng của công trình thì vấn đề an toàn lao động cũng luôn luôn được đặt lên hàng đầu.
Công việc của chúng tôi là làm 24 giờ luân phiên nhau thay đổi.
Ca sáng và ca tối.
Và trước khi thi công thì luôn trang bị đầy đủ các phương tiện an toàn lao động.
Cầu Việt Trì Ba Vì là một trong những công trình giao thông quan trọng trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Khi công trình thi công xây dựng, hoàn thành và đưa vào khai thác sử dụng.
Sẽ tạo ra mạng lưới giao thông đồng bộ vùng Tây Bắc.
Góp phần giảm mật độ phương tiện tham gia giao thông và tai nạn giao thông trên các tuyến quốc lộ trong khu vực.
Kết nối nhanh giữa tỉnh Phú Thọ, cội nguồn dân tộc Việt Nam.
Với các tỉnh vùng Tây Bắc và Thăng Long Hà Nội nghìn năm văn hiến và cả nước.
Cùng với hàng loạt dự án đang được triển khai xây dựng trên địa bàn.
Dự án điều chỉnh tuyến quốc lộ 32C đoạn qua thành phố Việt Trì.
Cũng đang trong quá trình hoàn thành các hạng mục cuối cùng của giai đoạn 1.
Hiện nay đơn vị thi công đang tập trung đẩy nhanh tiến độ để công trình sớm hoàn thành.
Và đưa vào sử dụng ngay trong những ngày cuối năm 2015.
Đây là đầu tuyến quốc lộ 32C.
Hiện nay đã cơ bản hoàn thành và đang tập trung những hạng mục cuối cùng.
Như sơn kẻ vạch đường, lắp đèn chiếu sáng. Dự án đi qua địa bàn 8 xã phường.
Gồm sông Lô, Bến Gót, Thọ Sơn, Tiên Cát, Gia Cẩm, Minh Nông, Minh Phương và Thụy Vân.
Với sự nỗ lực của các đơn vị liên quan.
Hiện nay công tác giải phóng mặt bằng đã cơ bản hoàn tất.
Và đơn vị thi công đang huy động nhân lực, phương tiện, máy móc để sớm hoàn thành công trình.
Để đảm bảo được tiến độ thi công phụ thuộc theo vào thời tiết mùa mưa này, chúng tôi có thể đẩy 3 ca thi công liên tục. Đấy, ngoài ngoài giờ hành chính ra chúng tôi có thể đảm bảo thi công từ 6 giờ đến từ 16 giờ đến 18 giờ đến 22 giờ đêm. Đấy là cái mà tiến độ. Cái thứ hai nữa là tùy thuộc vào cái yêu cầu kỹ thuật để chúng tôi bố trí xe máy thiết bị cho hợp lý để mà đảm bảo làm sao đưa tuyến đường vào sử dụng nhanh nhất.
Dự án điều chỉnh tuyến quốc lộ 32C đoạn qua thành phố Việt Trì do Sở Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Đơn vị thi công là doanh nghiệp Xuân Trường với tổng mức đầu tư là hơn 833 tỷ đồng.
Từ nguồn trái phiếu chính phủ, chiều dài dự án hơn 21 km.
Nối từ quốc lộ 2 tại cầu Việt Trì đến cầu Phong Châu giao với quốc lộ 32C cũ.
Theo kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải, trước ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Công trình sẽ được bàn giao đi vào sử dụng giai đoạn 1.
Cùng với kế hoạch phân luồng xe, điều chỉnh giờ ra vào thành phố cho các loại xe có trọng tải lớn.
Tạo điều kiện cho đơn vị thi công hoàn thành dự án.
Công tác bảo đảm an toàn trong quá trình thi công cũng luôn được đặt lên hàng đầu.
Với việc tập trung cao nguồn vốn, nhân lực và phương tiện máy móc.
Quốc lộ 32C hoàn thành vào cuối năm 2016 không chỉ phục vụ việc đi lại của người dân.
Giảm tài cho đê tả sông Hồng, góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Phú Thọ nói chung.
Thành phố Việt Trì nói riêng mà còn đóng góp vai trò quan trọng trong việc kết nối kinh tế của các tỉnh vùng Tây Bắc.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ hiện nay có 5 tuyến quốc lộ chạy qua.
Gồm quốc lộ 2 kết nối thủ đô Hà Nội và các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tuyến xuất phát từ ngã ba Phù Lỗ, thành phố Hà Nội đến cửa khẩu Thanh Thủy, Hà Giang.
Qua địa phận năm thành phố tỉnh là Hà Nội, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Tuyên Quang và Hà Giang.
Quốc lộ 32 kết nối thủ đô Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Tuyến xuất phát từ Cầu Giấy, Hà Nội đến Bình Lư, Lai Châu qua 4 tỉnh, thành phố Hà Nội, Phú Thọ, Yên Bái, Lai Châu.
Toàn tuyến dài 417 km.
Với sự phát triển đồng bộ hệ thống hạ tầng giao thông từ đường bộ, đường thủy và đường sắt.
Trong đó tập trung mục tiêu vào những công trình có tính kết nối kinh tế quan trọng giữa các khu đô thị, khu kinh tế trọng điểm.
Phú Thọ đang khẳng định là vị trí trung chuyển quan trọng trong việc kết nối thủ đô với khu vực phía Bắc của đất nước.
Chuyên mục Giao thông kết nối tuần này của chúng tôi xin tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về.
Chuyên mục Giao thông kết nối, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.